Cố gắng sớm ký COC, tích cực đóng góp vào việc ổn định tình hình vì hòa bình, hợp tác và phát triển. Phát biểu tại hội kiến, Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình nhấn mạnh, Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc luôn coi trọng việc phát triển quan hệ với Việt Nam, sẵn sàng nỗ lực cùng Việt Nam nắm chắc xu thế phát triển quan hệ hai nước, duy trì thường xuyên các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao, tăng cường hợp tác thực chất trên các lĩnh vực, đẩy mạnh giao lưu nhân dân, kiểm soát tốt bất đồng, xử lý thỏa đáng tranh chấp, thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Việt phát triển ổn định và không ngừng đi vào chiều sâu. Tổng Bí thư, Chủ tịch Tập Cận Bình đề nghị hai bên cần tăng cường kết nối chiến lược phát triển trong khuôn khổ một vành đai, một con đường với hai hành lang, một vành đai kinh tế.
Thúc đẩy hợp tác năng lực sản xuất, du lịch, sớm xây dựng các khu hợp tác kinh tế qua biên giới và đẩy nhanh triển khai các dự án hợp tác trọng điểm giữa hai nước.
Tiếp tục các hoạt động trong chương trình thăm chính thức Trung Quốc, chiều 13 tháng 9 tại Điếu Ngư Đài, thủ đô Bắc Kinh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Chủ tịch Ủy ban Toàn quốc Hội nghị Hiệp thương Chính trị Nhân dân Trung Quốc Vương Gia Thụy.
Tại cuộc tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị đồng chí Vương Gia Thụy với tư cách là người có nhiều năm gắn bó với Việt Nam và quan hệ Việt Trung.
Trên cương vị là Phó Chủ tịch Chính hiệp Trung Quốc sẽ tiếp tục có những đóng góp tích cực trong việc củng cố và tăng cường tình hữu nghị truyền thống giữa các đoàn thể xã hội và các tầng lớp nhân dân hai nước.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc không ngừng phát triển ổn định, lành mạnh và đi vào chiều sâu.
Phó Chủ tịch Hội nghị Hiệp thương Chính trị Nhân dân Toàn quốc Trung Quốc Vương Gia Thụy bày tỏ sự nỗ lực hết mình, không ngừng củng cố, vun đắp cho tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Tại buổi tiếp Chủ tịch Ngân hàng Công thương Trung Quốc ICBC Dịch Hội Mãn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ và uy tín của ICBC trong khu vực và toàn cầu.
Nhất là về tổng tài sản và các hoạt động đầu tư. Thủ tướng đề nghị ICBC phối hợp với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam để có nhiều hướng đầu tư, hợp tác cụ thể, thiết thực và hiệu quả tại Việt Nam.
Về phần mình, đại diện lãnh đạo ICBC đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ về kinh tế xã hội của Việt Nam, nhất là lĩnh vực tài chính, ngân hàng.
ICBC đang đứng vị trí số 1 trong số 5 ngân hàng Trung Quốc có hoạt động tại Việt Nam và là tổ chức tín dụng có nhiều kinh nghiệm quản trị rủi ro.
ICBC mong muốn đóng góp nhiều hơn nữa trong quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa, phát triển cơ sở hạ tầng của Việt Nam. Tiếp Chủ tịch Ngân hàng Nông nghiệp Trung Quốc.
sáng ngày mười ba tháng chín thủ tướng nguyễn xuân phúc cũng đã có buổi tiếp ông mã giang kiểm tổng giám đốc công ty cục sáu đường sắt trung quốc
Sáng nay, tiếp tục phiên họp thứ 3 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật quản lý ngoại thương. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên làm việc sáng nay, một trong những quy định trong dự án luật quản lý ngoại thương được các đại biểu quan tâm đó là các biện pháp phòng vệ thương mại được quy định thế nào.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Kinh tế của Quốc hội, Ủy ban này đề nghị rà soát quy định.
Giao Bộ trưởng Bộ Công Thương quyết định thành lập và quy định chức năng.
Nhiệm vụ, quyền hạn và cơ cấu tổ chức, bộ máy của cơ quan điều tra phòng vệ thương mại, bảo đảm phù hợp với thẩm quyền quy định tại Luật Tổ chức Chính phủ.
Đồng thời đề nghị giao chính phủ quyết định thành lập Hội đồng phòng vệ thương mại tại Điều 75 dự thảo luật.
Qua thảo luận, đa số đại biểu nhất trí với việc thành lập hội đồng này. Tuy nhiên, các đại biểu đề nghị cần làm rõ hơn về quyền hạn chức năng của hội đồng này.
Khi xảy ra tranh chấp, bán phá giá thì hội đồng này sẽ làm gì để bảo vệ quyền lợi của doanh nghiệp trong nước?
Ngoài việc làm rõ các biện pháp phòng vệ thương mại khi các doanh nghiệp ra nước ngoài.
Một số đại biểu cũng đề nghị cần ban hành điều khoản để xử lý vấn đề các doanh nghiệp trong nước thu mua, hạ giá, cạnh tranh nhau tại thị trường thế giới.
Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 9, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương dẫn đầu đã thăm làm việc tại Liên bang Nga.
Đoàn đã hội kiến với Đảng Cộng sản Liên bang Nga, Đảng nước Nga Thống nhất, gặp và làm việc với Bộ Tư pháp Liên bang Nga.
Hội hữu nghị Nga Việt và Hội cựu chiến binh Nga tham gia chiến đấu tại Việt Nam.
Tại cuộc gặp với đồng chí Gennady Zyuganov, Chủ tịch Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Hai bên đã trao đổi về tình hình mỗi nước, mỗi đảng, bàn biện pháp tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống.
Và nâng cao hiệu quả hợp tác giữa hai đảng trong thời gian tới.
Hai bên nhất trí cho rằng cần tăng cường hơn nữa hợp tác trên kênh đảng, thường xuyên trao đổi thông tin.
Cùng phối hợp tại các diễn đàn đa phương quốc tế.
Tại cuộc gặp với ngài Sergei Zheleznyak, Phó Bí thư Hội đồng Toàn thể Đảng nước Nga Thống nhất.
Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga, hai bên đã bàn về công tác tăng cường trao đổi thông tin.
Kinh nghiệm công tác, nhất là về công tác tổ chức và xây dựng Đảng cầm quyền ở mỗi nước.
Tại cuộc gặp với ngài Alexander Konovalov, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Liên bang Nga.
Hai bên đã tìm hiểu, trao đổi kinh nghiệm về công tác quản lý nhà nước đối với các đoàn thể, tổ chức nhân dân.
Tình hình các cộng đồng người nước ngoài đang định cư sinh sống tại Nga.
Tại cuộc gặp với Hội hữu nghị Nga Việt và Hội cựu chiến binh Nga tham gia chiến đấu tại Việt Nam.
Đồng chí Trương Thị Mai khẳng định, mặc dù trải qua nhiều khó khăn, thử thách.
Tình đoàn kết hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nga luôn nồng ấm và tin cậy.
Là chỗ dựa vững chắc để thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Trong thời gian ở thăm Liên bang Nga, đồng chí Trương Thị Mai cũng đã tới thăm và nói chuyện với tập thể cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Và đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga, khẳng định Đảng, Nhà nước ta luôn coi cộng đồng người Việt Nam.
Ở nước ngoài là một bộ phận không thể tách rời, là một nguồn lực của cộng đồng dân tộc Việt Nam. Đồng.
Quê hương, góp phần tích cực vào công cuộc phát triển và bảo vệ Tổ quốc.
Những ngày qua, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã xảy ra mưa vừa, mưa to gây ảnh hưởng đến đời sống dân sinh và sản xuất nông nghiệp.
Trong đó thành phố Vinh và Nam Đàn có lượng mưa lớn, nhiều diện tích hoa màu, nhất là lúa hè thu bị ngập lụt.
Theo thống kê ban đầu của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ.
Huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh, ngoài khoảng 1.200 hecta lúa thì còn có trên 370 hecta lạc.
Hectare ngô vụ đông mới gieo bị ngập lụt.
Mưa lớn kéo dài cũng đã gây ngập cục bộ ở một số tuyến đường lớn ở thành phố Vinh.
Như Nguyễn Thị Minh Khai, Lê Hồng Phong, Nguyễn Văn Cừ, Duy Tân và nhiều đoạn đường nội thành.
Do năng lực tiêu thoát nước của hệ thống tiêu thoát nước thành phố còn nhiều hạn chế.
Đã ảnh hưởng lớn tới cuộc sống của người dân cũng như gây khó khăn cho người tham gia giao thông. Trước tình hình mưa lớn kéo dài, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng đã tổ chức các đoàn cán bộ đi kiểm tra, chỉ đạo khắc phục hậu quả thiên tai.
Tại Gia Lai, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 4, từ ngày 12 đến sáng ngày 13 tháng 9.
Mưa lớn kéo dài khiến nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh bị ngập úng cục bộ.
Trong đó tại huyện Mang Giang, mưa lớn cộng với nước từ thượng nguồn đổ về khiến tỉnh lộ 666.
Tuyến đường độc đạo vào khu vực năm xã phía đông của huyện Mang Giang bị ngập lụt.
Gây cô lập hàng nghìn hộ dân ở đây gồm Lơ Pang, Con Thụp, Đê A, Con Chiêng và Đắc Trôi.
Để bảo đảm tính mạng cho người dân, cơ quan chức năng đã cử người giăng dây cảnh báo, ngăn chặn người dân vượt lũ.
Tỉnh Gia Lai cũng đã có kế hoạch nâng cấp tỉnh lộ 666 cũng như sửa chữa, nâng cấp cây cầu trên.
Nhưng vẫn còn phải chờ do thiếu nguồn vốn.
Do ảnh hưởng của bão số 4, tính đến 7 giờ sáng nay 14 tháng 9 trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã có một người chết, một người bị thương.
Trong lúc kiểm tra ghe thuyền và bị cây gãy đổ gây ra.
Ngoài ra, bão số 4 còn làm tốc mái 41 nhà dân, trong đó có 40 nhà chính tốc mái từ 20 đến 50.
Một nhà tốc mái hoàn toàn và một nhà bị sập.
Nhiều cây xanh dọc các tuyến đường của thành phố Huế đã bị ngã đổ, bật gốc.
Nhiều hàng quán, biển pano, áp phích, hệ thống dây điện, cáp cũng bị hư hại.
Mưa lớn đã làm ngập cục bộ nhiều tuyến đường, gây thiệt hại 5 hectare nuôi trồng thủy sản.
Hecta hoa màu và một số diện tích cao su, keo, cây ăn quả bị gãy đổ.
Làm ngập úng 740 hectare lúa chưa được thu hoạch ở các địa phương trong tỉnh.
Trong ngày 13 tháng 9, nhân viên của Trung tâm Công viên Cây Xanh Huế đã tiến hành dọn dẹp.
Và dựng lại những cây xanh bị đổ, đảm bảo an toàn cho người đi đường.
Đơn vị cũng đang phối hợp với các địa phương tổ chức khắc phục hậu quả.
Do hoàn lưu bão số 4 gây ra để sớm ổn định cuộc sống của người dân.
Thông tin từ Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết vào lúc.
Phút chiều qua 13 tháng 9, tại khu vực thủy điện Sông Bung 2 thuộc huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đã xảy ra sự cố vỡ hầm dẫn dòng làm hai công nhân bị nước cuốn mất tích, ba nhà dân bị trôi.
Theo Tổng Công ty Phát điện 2 Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đơn vị chủ đầu tư dự án thủy điện Sông Bung 2 cho biết.
Trong khi nhà thầu Tổng công ty Xây dựng Thủy lợi 4 cùng ban quản lý dự án.
Và các đơn vị tư vấn đang tổ chức đắp đê quai hạ lưu và bơm thoát nước.
Để đổ bê tông nút hầm dẫn dòng thì phát hiện tình trạng nước chảy vào hầm dẫn dòng.
Với lưu lượng khá lớn và chảy về phía hạ lưu gây ngập.
Sự cố vừa qua tại cái dự án thủy điện Sông Bung 2 của chúng tôi.
Là cái sự cố mà nước tràn qua cái hầm dẫn dòng thi công.
Một trong những tác nhân là trong những ngày vừa qua mưa rất lớn.
Và lũ cũng tràn về cái vùng hạ thượng lưu.
Nhưng mà sự cố đã đột ngột xảy ra.
Nước đã tràn qua cái đường hầm dẫn dòng mà tràn ra phía hạ lưu.
Tại thời điểm đó thì phía hạ lưu là đang có các nhà thầu cùng ban quản lý và các tư vấn.
Đang tiến hành các bước để đắp đê quai hạ lưu rồi là tiêu thoát nước.
Để chuẩn bị cho cái công tác là đổ bê tông chặn nút hầm dẫn dòng vĩnh viễn.
Để mà đưa nhà máy vào vận hành.
Thì khi xảy ra cái sự cố đó thì toàn bộ cái lực lượng đấy thì đã kịp thời thoát được lên bờ.
Tuy nhiên cũng rất đáng tiếc là đã có hai công nhân là vận hành máy đào, máy xúc.
Đã không kịp chạy thoát và đến nay vẫn đang mất tích.
Khi xảy ra sự cố.
Toàn bộ lực lượng thi công đã thoát lên bờ.
Tuy nhiên, rất đáng tiếc đã có hai công nhân vận hành đào máy, máy xúc.
Đã không kịp thoát ra và vẫn đang mất tích.
Hai nạn nhân được xác định gồm Nguyễn Minh Luân, sinh năm 1992, huyện Ngọc Lập, tỉnh Phú Thọ.
Và Đặng Văn Tuyền, sinh năm 1979, quê huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Sự cố này xảy ra sau khi cơn bão số 4 vừa đi qua, dẫn tới mưa lớn và lũ kéo dài.
Trên khu vực hồ chứa dự án thủy điện Sông Bung 2 đã làm cho nước hồ lên nhanh.
Lưu lượng của đỉnh lũ vào trưa ngày 13 tháng 9 lên đến 560 mét khối một giây.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã cử đoàn công tác có mặt.
Tại hiện trường, trực tiếp chỉ đạo các lực lượng tập trung tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Và khắc phục sự cố xảy ra, ổn định đời sống của người dân vùng hạ lưu.
Tuy nhiên do đường quá xa, trời lại tối nên đến 1 giờ 40 phút công tác cứu nạn phải tạm dừng.
và đến sáng nay 14 tháng 9 mới triển khai tiếp.
Sau sự cố đập chính thủy điện Sông Bung 2 vẫn an toàn.
Tuy nhiên, theo báo cáo của cơ quan chức năng huyện Nam Giang, hiện đã có hơn 20 người dân đi trồng rừng thay thế.
Và một số hành nghề khai thác thủy sản khu vực hạ du thủy điện Sông Bung 2 đến nay vẫn chưa về nhà.
Do vậy, tỉnh đang chỉ đạo các cơ quan chức năng của huyện Nam Giang rà soát lại danh sách những người đi làm chưa về.
Đồng thời triển khai phương án tìm kiếm các đối tượng mất tích.
Theo thống kê ban đầu, sau sự cố thủy điện Sông Bung 2 đã làm ảnh hưởng đến 5 xã vùng hạ du.
Gồm La Ê, La Dê, Chơ Chun, Trà Vang và Duôi, huyện Nam Giang.
Hiện có 3 nhà dân và một số phương tiện đang thi công đã bị nước cuốn trôi.
Về phía người dân của năm xã vùng hạ lưu của thủy điện Sông Bung 2.
Thì hiện nay là theo báo cáo ban đầu của 5 xã thì có khoảng độ 22 người đi làm dòng sông Bung, hiện nay là chưa về nhà.
Và tỉnh đã chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân huyện Nam Giang triển khai các phương án ứng cứu, xử lý nhanh, khẩn cấp.
Bao gồm lực lượng công an của huyện, công an của 5 xã, bộ đội của huyện, đồn biên phòng.
Cùng với bệnh viện đưa các phương tiện, đội ngũ y bác sĩ lên trực tiếp đến xử lý ứng cứu.
Về khẳng định lại thì tỉnh Quảng Nam đã khẳng định là hiện nay đập hoàn.
Vẫn an toàn. Và cái việc sự cố này thì sau khi nước hết ở hồ thủy điện Sông Bung 2.
Thì chắc đoàn của liên bộ sẽ vào kiểm tra xác định nguyên nhân một cách khoa học và chính xác.
Theo Tổng Giám đốc Công ty Phát điện 2, Thủy điện Sông Bung 2 đang tích nước từ ngày 3 tháng 9 năm 2016.
Tại thời điểm xảy ra sự cố, nước đã lên đến cao trình 572 mét.
Trong khi đó mực nước dâng bình thường là 605 m, như vậy còn 33 m nữa đầy hồ để đi vào vận hành.
Thưa quý vị, ngay trong sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức họp báo vụ vỡ ống thủy điện Sông Bung 2.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh, nguyên nhân là do ảnh hưởng của cơn bão số 4 và áp thấp nhiệt đới từ ngày 11 tháng 9.
Nước lũ về hồ đập rất lớn và chảy mạnh, làm bục cửa van số 2 hầm dẫn dòng thi công.
Trước tình hình đó, các ngành chức năng đã chỉ đạo di rời người và tài sản của người dân đến nơi an toàn.
Cảnh báo nguy cơ ngập lụt.
Ủy ban nhân dân huyện Nam Giang đã đến từng hộ gia đình để nắm thông tin tình hình những người chưa liên lạc được.
Ra soát thống kê thiệt hại về người, vật chất và triển khai ngay công tác tìm kiếm người mất tích.
Thông tin về sự cố này sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Xin được chuyển sang thông tin mới về cơn bão số 4 với tên gọi quốc tế là Merati.
Thưa quý vị, vào hồi 7 giờ sáng nay 14 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,6 độ Vĩ Bắc,

Trên vùng biển phía nam đảo Đài Loan, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 17, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 7 giờ ngày 15 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 24,5 độ Vĩ Bắc, 117,5 độ Kinh Đông.
Trên đất liền ven biển phía đông nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 150 đến 165 km.
Một giờ, giật trên cấp 17. Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía đông bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 10, cấp 14, vùng gần tâm bão đi qua cấp 15, cấp 17, giật trên cấp 17, biển động dữ dội. Trên khu vực.
Đông Bắc Biển Đông, vùng nguy hiểm, gió mạnh từ cấp 8, giật cấp 10, cấp 12 trở lên. Tại vị trí 20 độ Vĩ Bắc và 117 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng, di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu nhanh thành áp thấp nhiệt đới trên đất liền tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Trên khu vực Đông Bắc Biển Đông vùng nguy hiểm, gió mạnh từ cấp 8, giật cấp 10, cấp 12 trở lên.
Tại vị trí 22 độ Vĩ Bắc và 116 độ Kinh Đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.